Và câu hỏi đầu tiên xin dành cho Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hoài Nam.
Đó là cơ thể của chúng ta thì nước chiếm bao nhiêu phần trăm và nó sẽ đóng những vai trò quan trọng như thế nào?
Kính thưa tất cả các quý vị, thì chúng ta đã biết là nước là cái thành phần rất là quan trọng cho cơ thể con người.
Cũng như trong động vật hoặc thực vật. Ở người thì cái tỷ lệ nước chiếm từ 75 đến 85% cái trọng lượng của cơ thể con người.
Và đóng một vai trò rất quan trọng. Người ta có thể nhịn ăn 49 ngày hoặc hơn nữa.
có những người tuyệt thực đến cả một trăm linh ngày người ta vẫn sống
Nhưng chỉ cần không uống nước khoảng 3 ngày là có thể là đưa đến những rối loạn trầm trọng và dẫn đến tử vong.
Chính vì vậy chúng ta thấy rằng là nước là một thành phần không thể thiếu được.
Và quan trọng nhất trong tất cả các thành phần của cơ thể con người.
Trong trường hợp nếu như mà chúng ta bị thiếu nước thì cơ thể sẽ dẫn đến những nguy cơ nào ạ?
Việc thiếu nước thì cơ thể sẽ dẫn đến tình trạng coi là.
Không hoạt động, các tế bào nó sẽ bị không hoạt động được nữa.
Các cái mức độ các màng màng tế bào nó sẽ bị gãy vỡ và dẫn đến tổn thương.
Đặc biệt là tổn thương cho hệ thống thần kinh, hệ thống tim mạch.
Và sau đó thì có thể tổn thương đến hệ thống hô hấp và bệnh nhân có thể tử vong sau đó.